các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
là hình thức báo tin nhắn tới tất cả các thành viên trong nhóm với nội dung: phụ huynh ba bạn trong ảnh cuối giờ ra gặp cô, nếu phụ huynh không ra, cô xếp ba bạn hạnh kiểm chưa đạt, rèn luyện trong hè. Người đăng tải bức xúc: cho em hỏi như thế này là cô giáo đe dọa phụ huynh à? Mà phụ huynh có đi học đâu? Câu chuyện lập tức gây tranh cãi mạnh mẽ trên mạng xã hội với hai luồng ý kiến trái chiều. Liên quan đến vụ việc, một học sinh có con theo học tại trường trên địa bàn thành phố Hà Nội nêu quan điểm.
Do sự việc không được kể đầy đủ toàn bộ quá trình mà chỉ cắt đúp đúng đoạn tin nhắn đó để đăng lên mạng.
Nên tôi cho rằng khó nhận định được giáo viên hay phụ huynh có lỗi.
Tuy nhiên, với tâm lý một phụ huynh, khi giáo viên công khai lỗi của con trên nhóm chung.
Lại gắn thẻ tất cả phụ huynh như thế, gọi mọi người vào cùng chứng kiến lỗi sai của con tôi.
Tôi sẽ cảm thấy tự ái, tổn thương, thậm chí bị xúc phạm.
Nhìn vào bức ảnh, có thể đoán các học sinh phạm lỗi chỉ ở lứa tuổi tiểu học hoặc đầu cấp 2.
Còn là trẻ em rất non nớt.
Cô giáo nhắn tin như vậy, dù là lý do gì cũng gây tổn thương cho các con.
Đồng quan điểm, một vị phụ huynh khác chia sẻ.
Việc giáo viên nêu lỗi của học sinh trên nhóm lớp công khai tương đối phổ biến.
Hầu như năm nào tôi cũng gặp ở nhóm lớp của con mình.
Dù không phải con mình bị bêu tên, bản thân chị cũng sẽ cảm thấy không vui.
Vì thế, chị hiểu tâm lý của vị phụ huynh có con bị đăng ảnh.
Và bị cô giáo triệu tập trong câu chuyện trên.
Theo vị phụ huynh này, căn cứ vào quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Giáo viên không được phê bình học sinh công khai.
Tôi hiểu quy định này cũng có mặt trái của nó.
Nhưng với đa số trường hợp, phê bình công khai là chạm tới thể diện mỗi người.
Khiến người bị phê bình phản ứng tiêu cực trở lại.
Thay vì biết hối lỗi, ân hận và rút kinh nghiệm.
Vị phụ huynh cho biết thêm, các giáo viên mà con chị đã học.
Thường ứng xử theo thói quen cũ, phê bình học sinh công khai trên nhóm lớp.
Bản thân chị không thấy điều đó là bất thường cho đến khi con chuyển đến trường tư thục.
Chị chia sẻ, năm đầu tiên con học trường tư thục.
Chị vẫn nhớ tin nhắn của cô chủ nhiệm trên nhóm lớp về nề nếp học hành của các con.
Cô nhận xét chung cả lớp, dặn dò chung cha mẹ học sinh và nói.
Với những con cần được nhắc nhở, lưu ý thêm, cô sẽ nhắn tin riêng cho các bố mẹ.
Đó là lần đầu tiên chị biết việc trao đổi riêng với cha mẹ học sinh.
Để nhắc nhở học sinh là một quy định của ngành giáo dục.
Chị bày tỏ bức xúc. Giáo viên trường tư làm được điều đó, tại sao giáo viên trường công không làm được?
Cũng là một cái tin nhắn gửi đi, gửi riêng khó hơn gửi chung chăng?
Và khẳng định sĩ số lớp không phải là vấn đề trong câu chuyện này.
Về phía phản ứng của phụ huynh khi đưa câu chuyện lên mạng xã hội.
Cho rằng giáo viên đe dọa, dùng học sinh làm con tin.
Nhiều bậc phụ huynh đồng tình rằng phụ huynh làm quá.
Trừ khi sự việc vô cùng nghiêm trọng, ảnh hưởng đến danh dự, nhân phẩm.
Và quyền lợi học tập của các con mà nhà trường lại không giải quyết.
Còn lại, nhiều bậc phụ huynh đều cho rằng không nên đưa chuyện thầy cô lên mạng.
Để bêu dếu và nhờ cư dân mạng phân xử.
Nhiều phụ huynh chia sẻ, các con bây giờ đa số đều dùng mạng xã hội.
Rất có thể chúng sẽ đọc được.
Khi thấy bố mẹ không tôn trọng thầy cô, chúng cũng sẽ học theo.
Và con đường tiên học lễ hậu học văn coi như dừng lại tại đây.
Cũng liên quan đến câu chuyện này, một giáo viên tiểu học tại Hà Nội.
Xin giấu danh tính chia sẻ.
Có nhiều uẩn khúc và chưa rõ ràng trong sự việc này.
Do vậy, chưa thể kết luận giáo viên có thói quen giao tiếp với phụ huynh.
Như trong tin nhắn bị chụp lại, hai giáo viên mất kiểm soát cảm xúc.
Có không ít trường hợp học sinh cá biệt mắc lỗi nghiêm trọng.
Nhưng phụ huynh không hợp tác để cùng tìm ra hướng giáo dục con em.
Thậm chí, giáo viên gọi điện riêng mời phụ huynh lên làm việc.
Nhà trường gửi giấy mời về tận nhà, phụ huynh vẫn không lên.
Khi gặp phải trường hợp như vậy, có giáo viên không kiềm chế được.
Đã nhắn tin công khai trên nhóm lớp như một tín hiệu cảnh báo.
Tới phụ huynh của học sinh cá biệt đó.
Tuy nhiên, về mặt nghiệp vụ và các quy định đối với nhà giáo.
Việc nhắn tin như thế là sai.
Vị giáo viên cho rằng cái sai đó có thể do nhiều nguyên nhân khác nhau gây nên.
Có những nguyên nhân có thể thông cảm được.
Theo kinh nghiệm của một giáo viên đã có nhiều năm công tác trong nghề khẳng định.
Mối quan hệ giữa giáo viên và phụ huynh ngày nay đã khác trước.
Giáo viên không còn ở thế bề trên, ban chữ cho học trò.
Ngày nay con trẻ có thể học được trên mạng mà không cần đến lớp đến trường.
Giáo viên chỉ là người làm nhiệm vụ dẫn dắt trẻ đến với tri thức.
Cha mẹ và giáo viên là đối tác của nhau, cùng tham gia vào việc dạy dỗ con trẻ.
Vì thế, mối quan hệ này cần lấy sự tôn trọng, hợp tác làm nền tảng.
Bên cạnh đó, giáo viên thời nay vẫn giống thời xưa ở cảnh làm dâu trăm họ.
Với sự phát triển mạnh mẽ của mạng xã hội ngày nay, giáo viên phải ý thức mình là người của công chúng.
Hành động, lời nói, cách ứng xử của mình không chỉ gói gọn trong phạm vi một lớp học.
Một trường học, một xã phường, mà có thể được cả nước biết đến chỉ sau một nút Enter.
Những gì người ta biết đến một giáo viên chỉ là những hình ảnh, tin nhắn, clip trên mạng.
Nhưng người ta sẽ đưa ra kết luận cho cả một nhân phẩm, một con người.
Chính vì thế, người làm nghề giáo càng phải rèn luyện sự chừng mực, mô phạm.
Giáo viên phải ý thức mình là người của công chúng.
Trong từng lời ăn tiếng nói, cách giao tiếp, lối ăn mặc.
Mặc phải làm sao để giữ sự tôn nghiêm của chính mình và cái nghề mình theo đuổi.
Trước đó, cũng đã có không ít vụ việc các học sinh đi học muộn không đeo khăn quàng.
Không đội mũ bảo hiểm, bị cô giáo chủ nhiệm bêu tên trong nhóm chat phụ huynh.
Khiến các bậc cha mẹ vô cùng bức xúc.
Sự việc nhanh chóng nhận được nhiều ý kiến trái chiều.
Đa phần đều cho rằng việc làm của giáo viên này có phần thái quá.
Theo đó, cuối tháng 11 năm 2023.
Mạng xã hội xôn xao trước thông tin về việc một cô giáo chủ nhiệm đã có các hình thức xử phạt học sinh đi học muộn.
Không đeo khăn quàng, không đội mũ bảo hiểm bằng cách bêu tên trong nhóm chat của phụ huynh.
Đặc biệt hơn, cô giáo chủ nhiệm còn thông báo các em học sinh vi phạm nội quy nhà trường.
Sẽ bị phạt nghỉ học một ngày và nhắc phụ huynh quản lý con ở nhà.
Sau khi những thông tin trên được đăng tải trên mạng xã hội, đã thu hút sự chú ý của nhiều phụ huynh.
Cộng đồng mạng, nhiều người tỏ ra bức xúc và cho rằng việc làm trên của cô giáo chủ nhiệm là thái quá.
Được biết sự việc diễn ra ở lớp 7C, trường trung học cơ sở Lý Tự Trọng, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Trao đổi về sự việc trên, thầy Dương Lê Hoàn, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Lý Tự Trọng xác nhận.
Nội dung những thông tin trên là do giáo viên chủ nhiệm lớp 7C nhắn vào nhóm phụ huynh.
Cũng theo thầy Hoàn, nhà trường có đội cờ đỏ thường xuyên kiểm tra việc thực hiện nội quy đối với học sinh.
Trường nào vi phạm nội quy sẽ nhắc nhở, không trừ điểm hay có hình thức xử phạt nào khác.
Vị hiệu trưởng cho hay, cô giáo chủ nhiệm nhắn nội dung trên lên nhóm phụ huynh là để răn đe học sinh.
Tuy nhiên, cô giáo đã đưa ra thông tin về nội quy, quy định của nhà trường như vậy là chưa đúng.
Theo thầy Hoàn, sau khi nắm được sự việc, nhà trường đã yêu cầu cô giáo chủ nhiệm làm bản tường trình để làm việc với hội đồng nhà trường và tiến hành rút kinh nghiệm.
Ngay sau đó tại buổi làm việc, cô giáo LTL, chủ nhiệm lớp 7C đã có tường trình và nhận lỗi.
Việc không khéo léo khi nhắn tin trong nhóm của phụ huynh với nội dung không đúng theo quy định của trường.
Đại diện lãnh đạo trường Trung học cơ sở Lý Tự Trọng thông tin, mục đích của cô giáo cũng chỉ mong muốn răn đe cho học sinh tốt hơn.
Tuy nhiên, cô giáo đã không khéo léo. Nhà trường đã nhắc nhở và đề nghị cô giáo rút kinh nghiệm.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Đến đây thời lượng của video đã hết.
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo